Theo thông tin từ Bộ Y tế, những ngày qua số ca mắc Covid-19 tại Việt Nam liên tục tăng cao.
Trong tình hình này, rất nhiều người quan tâm đến tình trạng hậu Covid-19.
Nhiều F sau khi khỏi bệnh lo lắng hậu Covid-19 là gì và có dấu hiệu như thế nào?
Quả thật, đây là một điều vô cùng quan trọng và đáng lưu tâm.
Nhận biết các triệu chứng hậu Covid-19 sớm sẽ giúp ích cho quá trình hỗ trợ điều trị dứt điểm các triệu chứng này.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, hầu hết những người mắc COVID-19 đều hồi phục hoàn toàn.
Nhưng các nghiên cứu khoa học cho thấy khoảng 10% đến 20% người bệnh trải qua những tác động.
Từ trung hạn đến dài hạn của COVID-19 sau khi đã khỏi bệnh.
Những tác động trung và dài hạn này được gọi chung là tình trạng hậu Covid-19 hoặc Covid kéo dài.
Tình trạng hậu Covid-19 được định nghĩa là những tình trạng xảy ra ở những người có tiền sử nhiễm SARS-CoV-2.
Nghi ngờ hoặc đã được xác nhận, thường trong vòng 3 tháng kể từ khi bắt đầu khởi phát COVID-19.
Với các triệu chứng kéo dài ít nhất 2 tháng, các triệu chứng và ảnh hưởng của tình trạng hậu COVID-19.
Không thể được giải thích bằng một chẩn đoán thay thế.
Cũng theo WHO, các triệu chứng phổ biến nhất của tình trạng hậu COVID-19 bao gồm mệt mỏi, khó thở hoặc thở gấp.
Các vấn đề về trí nhớ.
Khả năng tập trung hoặc giấc ngủ, ho dai dẳng, tức ngực, khó nói, đau cơ, mất khứu giác hoặc vị giác.
Trầm cảm hoặc lo lắng, sốt.
Cách tốt nhất để tự bảo vệ bản thân trước tình trạng hậu Covid-19 là tránh nhiễm virus ngay từ đầu.
Xong, trong trường hợp bạn đã không may trở thành F và khỏi bệnh.
Nếu bạn nghĩ mình có thể đã phát triển tình trạng hậu COVID-19.
Hãy tham khảo ý kiến của bác sĩ.
Họ sẽ giúp bạn xác định xem có phải bạn đang mắc hậu Covid hay không.
Và tư vấn cách kiểm soát các triệu chứng.